Tối ngày 24 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị này đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thái Luyện, 34 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Alibaba.
Để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Nguyễn Thái Luyện và Nguyễn Thái Lĩnh, em ruột của Luyện, 30 tuổi.
Tổng giám đốc công ty Alibaba, lập ra công ty Alibaba và các công ty thành viên.
Thực hiện việc thu gom mua số lượng lớn đất nông nghiệp rồi tự ý vẽ ra các dự án phân lô bán nền.
Khi chưa làm thủ tục pháp lý, chưa được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt cấp phép cho làm dự án.
Sau đó, công ty này bán cho hàng ngàn người với số tiền thu được lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Những ngày qua, nhiều người dân đã đến các trụ sở của các cơ quan chức năng.
Làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo của Luyện và các đồng phạm.